Liên quan tới vụ việc gian lận xét nghiệm tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Được dư luận quan tâm những ngày vừa qua, Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Đã thông báo về việc tiếp nhận thông báo tội phạm với nội dung.
Trong quá trình xét nghiệm HIV và viêm gan B, nhân viên y tế thuộc khoa vi sinh y học.
Bệnh viện Sanh Pôn đã cắt đôi que thử, trộn 4 mẫu máu của bệnh nhân vào chung một ống nghiệm.
Trong quy trình xét nghiệm bán tự động, căn cứ các điều số 36, 145 và 146 của Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đang tiến hành kiểm tra xác minh nội dung liên quan vụ việc.